Liên quan đến nghi vấn Cục Đường thủy Nội địa lập quỹ đen từ việc thu phí từ các gói thầu.
Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam đã quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày kể từ ngày hôm nay.
Đối với ông Vũ Mạnh Hùng, quyền trưởng phòng và ông Nguyễn Xuân Hồng, chuyên viên phòng kế hoạch đầu tư.
Cục Đường thủy Việt Nam cho biết hai cán bộ này bị đình chỉ công việc để kiểm điểm, giải trình.
Làm việc với tổ xác minh của thanh tra Bộ Giao thông Vận tải về nghi vấn lập quỹ.
Còn về ông Phạm Văn Thông, nguyên trưởng ban quản lý dự án, trước đây thuộc cục và cũng là người có liên quan đến quỹ đen.
Lãnh đạo Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cho biết do ông Thông là người đơn vị khác quản lý nên cục không có thẩm quyền xử lý.
Do ông Thông đã xin nghỉ việc từ tháng 3 năm 2018, Ban Quản lý Dự án Đường thủy, Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng không có thẩm quyền để giải quyết các vấn đề liên quan đến ông Thông.